Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Vừa tạm giữ hình sự đối tượng Lâm Hoài Nam, sinh năm 1995, ngụ tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, bằng các biện pháp công tác, công an huyện Cầu Ngang phát hiện một nhóm thanh niên tụ tập.
Khu vực ấp Thuận An, xã Thuận Hòa, nghi sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Ngay sau đó, công an huyện Cầu Ngang kết hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Tiến hành kiểm tra thì phát hiện trên người Nam có một đoạn ống nhựa, bên trong có chứa ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an tiến hành khám xét nhà Nam ở xã Phước Hào, huyện Châu Thành thì phát hiện ba túi ni lông.
Một đoạn ống nhựa, một ống thủy tinh bên trong có chứa ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều dụng cụ dùng để phân chia sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả giám định các chất nêu trên là ma túy tổng hợp.
Qua làm việc, bước đầu Nam khai nhận số ma túy nêu trên mua của một người không rõ họ tên ở tỉnh Bến Tre.
Với giá 30 triệu đồng với mục đích chia nhỏ ra và bán lại cho con nghiện.
Khi Nam đem ma túy đi bán cho một con nghiện với giá 500 đồng thì bị phát hiện bắt giữ.
Sau thời gian tích cực điều tra, ngày 6 tháng 8, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Trần Duy Khánh, 19.
Tuổi, quê tại tỉnh Kiên Giang tội cướp giật tài sản.
Trần Duy Khánh là đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, từ đầu năm 2022 đến cuối tháng 3, bị can Khánh và đối tượng Nhật chưa rõ lai lịch.
Dùng xe máy đi quanh những tuyến đường vắng ở địa bàn huyện Long Thành.
Khi phát hiện nạn nhân, chúng điều khiển xe áp sát để đối tượng ngồi sau giật tài sản rồi tẩu thoát.
Qua đấu tranh bước đầu, cơ quan công an xác định Khánh và Nhật đã thực hiện 7 vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn các xã thị trấn huyện Long Thành.
Có đêm chúng thực hiện ba vụ cướp giật, chiếm được nhiều điện thoại trị giá hàng chục triệu đồng.
Rồi mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can Đỗ Nhật Huy.
Sinh năm 2005, quê tại tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, khuya ngày 4 tháng 5, Huy có mâu thuẫn về tiền bạc với một người tên Thắng.
Và hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc gặp nhau, Huy tát vào mặt Thắng.
Lúc này Lê Minh Vương sinh năm 1994 quê tỉnh Sóc Trăng.
Cùng sáu người khác từ trong hẻm đợi sẵn bước ra đánh Huy.
Bực tức do bị đánh, Huy về phòng trọ rủ Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 2005, quê tỉnh Bình Dương.
Và Minh chưa rõ lai lịch mang theo hung khí dao đi tìm nhóm của Vương để trả thù.
Khi nhìn thấy nhóm của Vương thì Huy và đồng bọn truy đuổi.
Đối tượng Minh dùng dao chém đứt lìa bàn tay trái của Vương.
Sau khi gây án, nhóm của Huy, Tuấn Anh và Minh nhanh chóng rời khỏi hiện trường về phòng trọ, gom đồ bỏ trốn.
Lê Minh Vương bị đứt lìa tay trái, có tỷ lệ thương tật 21.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt đối tượng Tuấn Anh Minh để xử lý theo quy định.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ thành công nghi phạm trong vụ án giết người sau 5 giờ gây án và bỏ trốn.
Chiều ngày 5 tháng 8, tại khu vực bờ sông thuộc thôn Cầu Vải, xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Anh Cù Xuân Nam, sinh năm 1988, trú tại địa phương.
Đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được thông tin phối hợp của Công an huyện Văn Yên và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai triển khai lực lượng tiến hành ra soát, kiểm tra.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Hùng.
Trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao nhọn đâm anh Nam.
Khi thấy nạn nhân gục xuống, đối tượng đã vay tiền của người quen.
Rồi bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai nhằm bỏ trốn.
Khi đi đến nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Thì lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao Vũ Văn Hùng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng vừa bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng.
Đây là những đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn quận Hồng Bàng và khu vực lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo của các nạn nhân về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô.
Che biển kiểm soát, dùng dao khống chế cướp điện thoại và giật điện thoại từ trên tay nạn nhân.
Rồi nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường. Công an quận Hồng Bàng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và khẩn trương lên kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 giờ 30 phút.
Các mũi trinh sát đồng loạt được triển khai và triệu tập cùng lúc ba đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, 39 tuổi, chú quận Hồng Bàng, Cao Minh Huấn, 42 tuổi, chú quận Kiến An.
Và Nguyễn Văn Dũng, 23 tuổi, chú Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi cướp tài sản của người dân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của các đối tượng Nguyễn Mai Hoa.
Cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được nhiều tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đi cướp như dao, kiếm, quần áo.
Bước đầu, cơ quan công an xác định được ba đối tượng trên còn gây ra 6 vụ cướp và cướp giật tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng trên.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án.
Kiên quyết đấu tranh với nạn tín dụng đen, công an các đơn vị địa phương tăng cường rà soát, nắm thông tin.
Và mới đây, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã.
Hiện và triệt phá thành công một nhóm đối tượng từ thành phố Hà Nội vào địa bàn.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và đánh bạc với lãi suất là từ 182 đến 365% một năm.
Trước đó, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện một nhóm đối tượng cho nhiều cá nhân trên địa bàn vay tiêu dùng với lãi suất cao.
Ngoài ra còn tổ chức mua bán số đề với số tiền lớn nên đã tiến hành lập án đấu tranh.
nguyễn quý nguyên ba mươi
30 tuổi, quê Hà Nội, khi đang đi thu lãi tại khu công nghiệp Nhơn Trạch đã bị triệu tập đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận từ tháng 6 cho đến nay được Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường.
Cả hai cùng quê thành phố Hà Nội, tạm trú huyện Nhơn Trạch, thuê đi lấy tiền lãi của các cá nhân trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Biết đồng bọn bị bắt, Nam và Cường đã đến cơ quan công an đầu thú.

nguyễn quý nguyễn ba mươi tuổi quê hà nội khi đang đi thu lãi tại khu công nghiệp nhơn trạch và long thành
nguyễn quý nguyễn ba mươi tuổi quê hà nội khi đang đi thu lãi tại khu công nghiệp nhơn trạch và long thành